Những tháng cuối năm, bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu khởi sắc do nhiều nhà đầu tư đã tung ra thị trường nhiều sản phẩm đa dạng như bất động sản nghỉ dưỡng, bất động sản xanh.
Triển lãm Novaland Expo năm 2019 là cơ hội để chủ đầu tư đưa ra các sản phẩm bất động sản hấp dẫn tới khách hàng.
Triển lãm Novaland Expo năm 2019 do tập đoàn Novaland tổ chức trong 3 ngày, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 6, là một trong những sự kiện bất động sản thu hút sự quan tâm của nhiều nhà đầu tư, khách hàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dịp này, hàng loạt dự án mới cùng hàng ngàn sản phẩm bất động sản nhà ở và bất động sản du lịch nghỉ dưỡng được Novaland giới thiệu rộng rãi.
Trong đó, chủ lực là các dòng sản phẩm bất động sản trung tâm, bất động sản khu đô thị vệ tinh và tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng giải trí.
Tại các địa phương có kết nối giao thông thuận lợi, giàu tiềm năng du lịch.
Nổi bật như tổ hợp căn hộ thương mại dịch vụ hạng sang The Grand Manhattan, Aqua City, dự án đầu tiên phát triển theo mô hình đô thị sinh thái.
Trong chuỗi bất động sản khu đô thị vệ tinh, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng giải trí NovaWorld Phan Thiết.
Theo nhiều chuyên gia, xu thế phát triển thị trường bất động sản quy mô thành phố thu nhỏ với hệ thống hạ tầng kỹ thuật, xã hội đồng bộ.
Bất động sản thông minh, bất động sản xanh sẽ là xu thế phát triển chủ đạo trong năm 2019 và các năm tiếp theo.